Tiêm vaccine COVID-19 là quyền lợi của mỗi người và cũng là trách nhiệm với cộng đồng. Mỗi người dân cần nghiêm chỉnh chấp hành việc tiêm chủng để cộng đồng có miễn dịch, được bảo vệ an toàn. Người được tiêm chủng đầy đủ sẽ giảm nguy cơ lây bệnh. Nếu không may lây nhiễm thì cũng tránh nguy cơ diễn biến nặng, tử vong. Vì vậy mỗi người dân đừng bỏ lỡ cơ hội bảo vệ mình, bà Hồng nói.
trong tình huống nếu thuộc diện được tiêm mà từ chối tiêm thì khi làm phát tán
Từ chối tiêm chủng. Trao đổi thêm dưới góc độ luật pháp, luật sư Trịnh Thị Việt Kiều, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng, việc tiêm chủng vaccine phòng chống COVID-19 như hiện nay là quyền lợi của người dân, người dân được tiêm. Trong tình huống nếu thuộc diện được tiêm mà từ chối tiêm, thì khi làm phát tán, lan truyền dịch bệnh đương nhiên phải chịu trách nhiệm theo pháp luật hiện hành.
Việc ký cam kết hay không để không làm ảnh hưởng đến việc phải chịu trách nhiệm, luật sư nhấn mạnh.
Theo luật sư, hiện nay chưa có quy định bắt buộc toàn bộ người dân phải tiêm vaccine covid mười chín.
Thực tế, cơ quan chức năng vẫn đang thực hiện khuyến khích người dân đi tiêm chủng để bảo vệ sức khỏe.
Tuy nhiên, trong trường hợp dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp, cơ quan y tế có thẩm quyền sẽ yêu cầu.
Người dân tại một số khu vực nhất định phải tiêm, mà nếu người đó từ chối, không chịu tiêm chủng thì mới bị xử phạt.
Điểm A khoản 2, điều 9, Nghị định 177/2020 NDCP ngày 28 tháng 9 năm 2021 quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực y tế với hành vi vi phạm quy định về sử dụng vaccine, sinh phẩm y tế.
Cụ thể là không sử dụng hoặc cản trở việc sử dụng vaccine.
Sinh phẩm y tế đối với các bệnh có vaccine, sinh phẩm y tế phòng bệnh. Trong trường hợp có nguy cơ mắc bệnh.
Truyền nhiễm tại vùng có dịch hoặc đến vùng có dịch theo yêu cầu, hướng dẫn của cơ quan có thẩm quyền.
Sẽ bị phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 3 triệu đồng.
Do đó, trường hợp từ chối tiêm vaccine covid mười chín theo yêu cầu của cơ quan y tế có thẩm quyền.
Trừ trường hợp có lý do chính đáng như phụ nữ mang thai hoặc đang cho con bú.
Người có sức khỏe không đảm bảo để được tiêm vaccine covid mười chín thì sẽ bị xử phạt theo quy định trên.
Ngoài ra căn cứ vào khoản 4, điều 23 Luật xử lý vi phạm hành chính năm 2012.
Mức tiền phạt với vi phạm nêu trên là mức trung bình của khung tiền phạt 2 triệu đồng.
Nếu có tình tiết giảm nhẹ thì mức tiền phạt có thể giảm xuống nhưng không được thấp hơn 1 triệu đồng.
Nếu có tình tiết tăng nặng, mức tiền phạt có thể tăng lên nhưng không được vượt quá 3 triệu đồng.
Đồng thời, trường hợp không chịu tiêm vaccine covid mười chín mà dẫn đến bị nhiễm bệnh.
Lây nhiễm bệnh cho người khác thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội làm lây lan.
Dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo Điều 240 Bộ Luật Hình sự năm 2015, đối với tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Khung hình phạt thấp nhất là bị phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Cao hơn thì có thể bị phạt tù từ 1 đến 5 năm.